Theo nhận định của Đài khí tượng Thủy văn Trung ương, Trung Trung Bộ, tình hình nắng nóng và khô hạn gay gắt tại thành phố Đà Nẵng sẽ kéo dài từ nay cho đến cuối tháng 8 và có khả năng đến đầu tháng 9 năm 2020, nguy cơ xảy ra hạn hán, xâm nhập mặn mạnh và thiếu nước sinh hoạt.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố ban hành phương án chống hạn phục vụ sản xuất nông nghiệp năm 2020 và đang phối hợp với các địa phương tổ chức chống hạn cho vụ hè thu, tăng cường phòng chống cháy rừng.
Hoàn thành việc cấp nước tưới theo từng thời kỳ, hoàn thành thi công khép kín tuyến đập tạm ngăn mặn số 2 trên sông Cẩm Lệ trước ngày 15 tháng 6, đồng thời theo dõi sát diễn biến thời tiết để kịp thời tham mưu kế hoạch điều tiết nguồn nước từ các hồ chứa thủy điện nhằm bổ sung nước phòng chống hạn hán, xâm nhập mặn cho hạ du và nước sinh hoạt cho thành phố.